Tại thủ đô Hà Nội, sau chiến thắng đầy cảm xúc của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Qatar trong trận bán kết U23 châu Á.
Tối qua, đông đảo người dân thủ đô Hà Nội đã đổ ra đường để chúc mừng cho đội tuyển Việt Nam.
Nồi niêu, song chảo, kèn trống, thậm chí là những chiếc kèn được người dân huy động để ăn mừng chiến thắng có 102 này.
Dòng người, phương tiện nối đuôi nhau với quốc kỳ trong tay, khắp các tuyến đường tràn ngập sắc đỏ của cờ, của áo, sắc đỏ của niềm tin chiến thắng, tạo nên một không khí vô cùng náo nhiệt.
Tất cả đều không thể kìm nén cảm xúc vỡ òa trước chiến thắng kỳ tích của đội tuyển U23 Việt Nam.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ cho người hâm mộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tập trung 100% quân số phối hợp với cảnh sát cơ động.
Công an các quận huyện trên địa bàn để phân luồng giao thông, xử lý kịp thời các trường hợp quá khích, gây rối.
Niềm vui nối tiếp niềm vui, bóng đá Việt Nam bước sang một trang mới với những dấu ấn chẳng thể nào quên.
Với phong độ ổn định, thể lực tốt, kỹ thuật nhuần nhuyễn.
Đặc biệt với sự thể hiện xuất sắc của những ngày vừa qua của các cầu thủ U23 Việt Nam.
Tất cả người hâm mộ đều có niềm tin mãnh liệt vào chiến thắng của các chàng trai trẻ.
Trong trận chung kết sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 1 tới.